Vào khoảng 15 giờ chiều nay đã xảy ra một vụ nổ lớn tại đầu ngã tư Cửa Nam Lê Duẩn, phường Cửa Nam, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Người dân xung quanh chứng kiến nhiều mảnh vỡ bắn ra từ một ngôi nhà.
Vị trí phát nổ là từ ngôi nhà số 32 cửa Nam, cao 5 tầng.
Sau vụ nổ thì nhiều cửa kính trần thạch cao từ tầng 1 đến tầng 3 của ngôi nhà rơi xuống nền vỡ vụn.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lực lượng chức năng quận Hoàn Kiếm đã có mặt chỉ đạo công tác tìm kiếm cứu nạn.
Và đã có ít nhất là 3 người bị thương được đưa đi cấp cứu. Nguyên nhân gây nổ ban đầu được xác định là hở khí ga.